Thủ tướng vừa yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương nghiên cứu, rà soát, hoàn chỉnh dự thảo nghị định về kinh doanh vận tải bằng ô tô, báo cáo Thủ tướng trước ngày 22 tháng 12.
Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Thủ tướng tại buổi họp thường trực Chính phủ.
Ra soát dự thảo nghị định quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Trong đó các cơ quan quản lý tập trung giả soát, làm rõ hơn các nội dung liên quan đến đơn vị cung cấp dịch vụ nền tảng trong hoạt động kinh doanh vận tải.
Bảo đảm chặt chẽ về pháp lý.
Thủ tướng Chính phủ giao Văn phòng Chính phủ cùng với Bộ Giao thông Vận tải hoàn chỉnh lại dự thảo nghị định.
Báo cáo Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình và Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng xem xét cho ý kiến để trình Thủ tướng Chính phủ ký ban hành trước ngày 30 tháng 12.